Di tích di sản là tài sản vô giá của đất nước, là bức thông điệp của cha ông gửi lại cho thế hệ mai sau để nuôi dưỡng bản sắc văn hóa dân tộc.
Vì thế trách nhiệm bảo tồn và phát huy giá trị di tích, di sản phải được coi là trách nhiệm, nghĩa vụ, không phải là của riêng ai.
Vậy hiện nay công tác bảo tồn di sản và việc thực hiện luật di sản như thế nào?
Mời quý vị đến với ghi nhận ngay sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân.
Kể từ khi có luật di sản văn hóa, công tác bảo tồn và phát huy di tích, di sản văn hóa được các ngành các cấp quan tâm thực hiện, đặt nó đúng vị trí. Tôi nghĩ rằng là chúng ta đã có những bước tiến trong.
Tuy nhiên sẽ là chưa đủ nếu như chúng ta bằng lòng với những cái kết quả hiện tại. Điều mà tôi thấy khó khăn hiện nay là cái sự đầu tư của nhà nước, cả về cái đầu tư về quản lý lẫn đầu tư về kinh phí cho di sản còn rất khiêm tốn. Điều đó nó sẽ khó khăn trong việc huy động cộng đồng và các cái tổ chức phi chính phủ cũng như là các cái cơ quan hữu quan, các công ty tham gia.
Bên cạnh những thành tựu nổi bật, chúng ta thấy còn có những hạn chế và yếu kém trong công tác này.
Tôi nói ví dụ chúng tôi làm.
thì những công tác học của học chúng tôi làm công tác học của học
Những cái di sản khảo cổ học là những cái tiếng nói của ngàn xưa, những cái tiếng nói mà hùng hồn nhất, mà tốt nhất, thuyết phục nhất về một nền văn hóa 4.000 năm theo cái cách nói phổ thông của ta là từ cái thời dựng và giữ nước đầu tiên.
Thì những cái di sản đó là anh em khảo cổ chúng tôi đã thống kê được những di sản thời này như ở cái vùng gọi là đất tổ của Hùng Vương dựng nước thì mất gần hết rồi.
Trên 90% các di tích khảo cổ học dưới lòng đất bị mất.
Thế rồi là đình chùa miếu mạo bị xâm hại về mặt cổ vật rồi làm biến dạng đi.
Trùng tu di tích tất cả thứ nhiều nơi là không theo những quy trình chuyên môn chặt chẽ.
Thế cho nên biến những cái di sản hàng mấy trăm năm, hàng trăm năm trở thành tuổi có bằng không.
Và như vậy giá trị văn hóa cũng đưa lại bằng không.

Điều không thể không nhắc đến là đẩy mạnh xã hội hóa công tác bảo tồn và phát huy.
Giá trị di sản văn hóa bằng việc tuyên truyền, giáo dục kiến thức về luật di sản văn hóa đến từng người, từng gia đình, trường học.
Để có thêm những nhận thức sâu sắc về việc bảo tồn và phát huy di sản văn hóa.
Bây giờ thì phê phán, bây giờ thì phàn nàn rất cần thiết.
Nhưng mà cái quan trọng hơn là đồng tâm nhất trí.
Và cái quan trọng.
Hơn nữa là hiểu rõ và có cái tinh thần trách nhiệm.
Thực thi pháp luật là cái điều mà chúng ta vẫn kêu gọi vô cùng nhiều ở tất cả các nơi và ở mọi lúc.
Nhưng mà chắc chắn trong thực tiễn thì cũng phải dần dà.
Khi mà nó phát sinh những cái mà không hài lòng thì chúng ta sẽ phải khắc phục.
Nhưng mà không phải một ngày một giờ.
Việc bảo tồn và phát huy di sản văn hóa không chỉ là trách nhiệm của ngành văn hóa.
Mà là trách nhiệm của mọi cấp, mọi ngành, mọi tổ chức kinh tế, xã hội và mọi tầng lớp nhân dân.